Nâng cao năng lực kiểm nghiệm an toàn thực phẩm.
Tổng quan hoạt động đánh giá công nghệ y tế tại Việt Nam.
Kiểm soát tốt nguồn nước để phục vụ sản xuất và dân sinh.
Trong phần tin tức quốc tế, hợp tác Nga-Ấn đóng vai trò quan trọng với trật tự đa phương toàn cầu.
EU nhất trí giảm 40% lượng khí thải xe ô tô.
Thưa quý vị, hôm qua tại Hà Nội, Viện Kiểm nghiệm An toàn Vệ sinh Thực phẩm Quốc gia.
Phối hợp với Cục An toàn Thực phẩm Bộ Y tế đã tổ chức hội nghị khoa học kiểm nghiệm thực phẩm năm hai nghìn.
Đây là sự kiện quan trọng nhằm tập hợp, công bố rộng rãi và chia sẻ kết quả nghiên cứu.
Kinh nghiệm và các ứng dụng thực tiễn trong kiểm nghiệm thực phẩm của Việt Nam và quốc tế.
Hoạt động kiểm nghiệm thực phẩm đóng vai trò.
Hết sức quan trọng trong việc quản lý chất lượng về an toàn thực phẩm.
Tuy nhiên, thực tế hiện nay trong lĩnh vực thực phẩm, các phòng thí nghiệm được phép áp dụng.
Các phương pháp kiểm nghiệm khác nhau dẫn tới cùng một sản phẩm.
Kết quả đánh giá về chất lượng an toàn khác nhau, gây khó khăn cho các cơ quan quản lý. Hiện tại là trong lĩnh vực thực phẩm thì các phòng thí nghiệm được phép áp dụng các cái phương pháp kiểm nghiệm khác nhau mà họ tham khảo, sau đó họ chuẩn hóa lại tại phòng thí nghiệm. Với năng lực thiết bị của con người, từng phòng thì có cái phương pháp kiểm nghiệm khác nhau. Các cái phương pháp kiểm nghiệm khác nhau dẫn tới có khi cùng một sản phẩm nhưng cái kết quả đánh giá về chất lượng an toàn lại khác nhau, dẫn tới làm khó cho cơ quan quản lý.
Hội nghị khoa học kiểm nghiệm thực phẩm 2018 là cơ hội để các nhà quản lý.
Các nhà khoa học đưa ra các phương pháp nhằm từng bước hướng tới thống nhất các phòng kiểm nghiệm.
Và phương pháp kiểm nghiệm thực phẩm trên toàn quốc.
Và chúng tôi cũng đánh giá rằng đây là một cái hội nghị khoa học không những là giới thiệu.
Các phương pháp kiểm nghiệm của Việt Nam mà kể cả các tổ chức kiểm nghiệm quốc tế.
Kể cả các cái yêu cầu kiểm nghiệm của quốc tế.
Đây là một cái cơ hội rất tốt để chúng ta thống nhất và đưa ra các phương pháp thử cùng một sản phẩm.
Nhưng nếu phương pháp thử khác nhau thì kết quả kiểm nghiệm có thể nó sẽ khác nhau.
Cho nên đây là một cái hội nghị hết sức là quan trọng.
Hệ thống kiểm nghiệm của Việt Nam trong những năm qua đã được chú trọng đầu tư.
Từ tuyến trung ương đến địa phương.
Tuy nhiên, những trang thiết bị hiện đại, chính xác vẫn chủ yếu tập trung tại tuyến trung ương.
Bộ Y tế và các bộ ngành liên quan đang tích cực nâng cao năng lực kiểm nghiệm.
Đối với tuyến địa phương bằng các hình thức cải tạo cơ sở hạ tầng kỹ thuật.
Đầu tư trang thiết bị, đào tạo chuyên môn nghiệp vụ cho đội ngũ cán bộ làm công tác kiểm nghiệm.
Hiện nay không ít doanh nghiệp tại thành phố Hồ Chí Minh đang bế tắc ở khâu đưa sản phẩm đến tay người tiêu dùng.
Nhiều nút thắt trong kết nối tiêu thụ khi nhà phân phối và nhà sản xuất còn chưa có sự liên kết chặt chẽ.
Làm ra sản phẩm đạt chất lượng đã khó, nhưng để sản phẩm được nhận biết và tin dùng còn khó hơn.
Không ít doanh nghiệp tại thành phố Hồ Chí Minh đã phải dành nhiều năm để phát triển kênh phân phối.
Đưa sản phẩm đến với người tiêu dùng.
Kênh phân phối hiện đại ngày càng chiếm lĩnh thị trường nên để tồn tại và phát triển.
Doanh nghiệp đều phải thâm nhập, tìm cách đưa hàng vào hệ thống siêu thị.
Sức ép từ hàng ngoại vào thị trường tiêu thụ trong nước tạo nên nguy cơ ảnh hưởng lớn.
Đến sức sản xuất của các doanh nghiệp nội, khiến hàng Việt giảm thị phần.
Hiện có tới 95% doanh nghiệp thực phẩm của Thành phố Hồ Chí Minh là nhỏ và vừa, đang chịu những rào cản, thách thức.
Vì vậy, việc tăng cường kết nối tiêu thụ giữa nhà sản xuất và nhà phân phối sẽ góp phần giải quyết nút thắt.
Thúc đẩy lưu thông phân phối hàng hóa, đưa sản phẩm đến tay người tiêu dùng.
Hơn 520 nhà cung cấp nhựa và cao su hàng đầu đến từ 14 quốc gia trên thế giới có cơ hội.
Trưng bày các giải pháp sản xuất tốt nhất cho các doanh nghiệp ngành nhựa và cao su trong nước.
Tại triển lãm quốc tế ngành công nghiệp nhựa và cao su lần thứ 18 diễn ra từ ngày bốn đến ngày 7 tháng 10.
Tại triển lãm, rất nhiều loại máy móc, công nghệ mới, các giải pháp sản xuất tiên tiến.
Cho ngành nhựa và cao su trong nước như các loại máy đúc nhựa với tính linh hoạt cao.
Và tiết kiệm năng lượng, máy tái chế nhựa chất lượng cao, máy ép nhựa.
Các nguyên liệu phục vụ cho ngành nhựa và cao su đã được giới thiệu đến khách tham quan.
Và các đối tác tiềm năng.
Theo dự báo, trong tương lai, ngành nhựa vẫn còn nhiều dư địa để phát triển.
Bởi lượng tiêu thụ nhựa bình quân đầu người Việt Nam vẫn ở mức thấp, khoảng 41 kg trên một người mỗi năm.
Do đó, các giải pháp đa dạng đến từ hơn 520 doanh nghiệp có thể đáp ứng hầu hết các yêu cầu.
Của các nhà sản xuất trong nước, là cơ hội giao thương và trao đổi công nghệ lý tưởng.
Cho các doanh nghiệp nhựa và cao su Việt Nam.
Việc di rời theo quy hoạch nhóm cảng biển ở Đông Nam Bộ đang gây ra nhiều nghịch lý và bất cập.
Tuy nhiên, trên góc độ quản lý nhà nước giữa hàng hải, đường thủy nội địa và các địa phương.
Cũng đang bộc lộ nhiều điểm chồng chéo nhau, dẫn tới tình trạng cha chung không ai khóc.
Điều này không chỉ tạo kẽ hở cho các doanh nghiệp cảng vi phạm quy định về hoạt động cảng.
Mà còn ảnh hưởng lớn đến dịch vụ logistics ở khu vực hoạt động hàng hóa lớn nhất nước này.
Đây là hệ thống cảng container Trường Thọ nằm cạnh bờ sông Sài Gòn.
Thuộc địa bàn quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Theo Cảng vụ Đường thủy Nội địa khu vực 3, Cục Đường thủy Nội địa Việt Nam.
Cụm cảng container này đang ngày càng mở rộng ra.
Trước đây chỉ có một cảng, nhưng hiện đã lên tới 6 cầu cảng như thế này.
Và bản thân họ cũng không nắm rõ lưu lượng hàng hóa qua cảng này.
Bởi gần 5 năm qua, cảng container Trường Thọ đã ủy quyền quản lý cho Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh.
Đơn vị này cho rằng những đoạn tuyến cảng nội địa đã bàn giao cho địa phương quản lý.
Cần phải được xem xét lại bởi sự trông chéo quản lý nhà nước sẽ gây ra nhiều hệ lụy.
Mặc dù chính phủ đã chỉ đạo cấm mở bến cảng mới trong hệ thống cảng Đông Nam Bộ.
Khi quy hoạch và di rời các bến cảng ở đây.
Nhằm đưa tất cả các bến cảng này ra.
Cụm cảng Cái Mép Thị Vải.
Tuy nhiên do sự trồng chéo quản lý nên xuất hiện nhiều bến cảng container mới.
Dưới danh nghĩa bến cảng Xà Lan.
Và ngay bản thân cảng vụ hàng hải thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng không nắm được thực tế hoạt động của những bến cảng này.
Hiện nay thì lại có một số các cái bến xà lan công.
Mà thuộc về bến xà lan công thì thuộc về.
Cái đấy lại về quy hoạch về bên đường thủy nội địa.
Bên Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh.
Đấy cũng là một cái trong những cái vướng mắc bây giờ là quy hoạch không thống nhất.
Giữa quy hoạch cảng biển và quy hoạch đường thủy nội địa.
Rõ ràng quy hoạch cụm cảng số 5 theo chỉ đạo của chính phủ.
Đã triển khai được một thời gian dài.
Đặc biệt trong 5 năm qua, Bộ Giao thông Vận tải.
Thực hiện đề án nâng cao hiệu quả về quy hoạch này.
Thế nhưng với những hạn chế về quản lý cũng như phân cấp thiếu minh bạch.
Đang khiến hoạt động vận tải theo chuỗi logistics.
Cũng như khai thác các cảng biển, cảng đường thủy nội địa.
Còn quá nhiều bất cập và cần thiết phải được chấn chỉnh.
Bởi cụm cảng này đang chiếm phần lớn lưu thông hàng hóa vận tải biển toàn quốc.
Thưa quý vị, hôm qua tại tỉnh Lào Cai.
Ubnd tỉnh Lào Cai phối hợp với Bộ Y tế và Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Đã tổ chức meeting hưởng ứng Ngày Thế giới phòng chống bệnh dại năm 2019.
Theo thống kê của Tổ chức Y tế Thế giới.
Mỗi năm có hơn 50.000 người tử vong do dại.
Và hơn 10 triệu người phải tiêm vaccine phòng dại.
Ở nước ta, số ca tử vong do bệnh dại chiếm phần lớn tổng số ca tử vong của tất cả các bệnh truyền nhiễm.
Hàng năm, trung bình có khoảng 400.000 người bị chó mèo cắn.
Phải điều trị dự phòng bằng vaccine dại với tổng chi phí ước tính hơn 300 tỷ đồng.
Các trường hợp tử vong do bệnh dại vì không đi tiêm phòng vaccine.
Và chủ yếu gặp ở vùng nông thôn, nơi có tập quán nuôi chó thả rông.
Không tiêm phòng vaccine cho đàn chó và còn thiếu hiểu biết về phòng chống bệnh dại.
Hưởng ứng Ngày Thế giới phòng chống bệnh dại là một cơ hội nhằm truyền thông.
Tăng cường sự hiểu biết của người dân về phòng chống bệnh dại.
Cũng như thiết lập và tăng cường phối hợp liên ngành, kêu gọi sự hợp tác.
Cam kết của cộng đồng, các cấp chính quyền, ban ngành, đoàn thể, tổ chức và cá nhân.
Cùng tham gia đẩy lùi căn bệnh nguy hiểm này.
Thưa quý vị, 512, đó là tổng số ca tử vong do bệnh dại được ghi nhận.
Tại nước ta trong vòng 5 năm qua.
Tính đến thời điểm hiện tại, số ca tử vong do bệnh dại chiếm đến 50.
Tổng số ca tử vong do bệnh truyền nhiễm gây dịch.
Trong đó, nguyên nhân tử vong chính là do không tiêm vaccine phòng dại.
Bởi sự chủ quan và thiếu hiểu biết về căn bệnh này.
Bệnh dại là một bệnh truyền nhiễm cấp tính nguy hiểm lây từ động vật sang người.
Người mắc bệnh dại khi đã lên cơn thì tỷ lệ tử vong gần như là 100%.
Ngày 6 tháng 7 năm 2017, Thủ tướng Chính phủ đã ban hành.
Chỉ thị số 31 CTTG yêu cầu tất cả các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Và các bộ ngành tăng cường các biện pháp cấp bách phòng chống bệnh dại trên toàn quốc.
Nhằm đạt mục tiêu của chương trình quốc gia khống chế và tiến tới loại trừ bệnh dại.
giai đoạn hai nghìn mười bảy hai nghìn hai mươi một
Những cái giải pháp đó liên quan đến vấn đề về truyền thông.
Với cộng đồng như nào, đối với vấn đề quản lý đàn chó như nào.
Tiêm vaccine đàn chó như nào, vấn đề giải quyết vấn đề vaccine.
Tiêm ở những người bị phơi nhiễm như nào.
Rồi vấn đề truyền thông vân vân, vấn đề phối hợp liên ngành.
Thời gian vừa qua, công tác phòng chống bệnh dại đã đạt kết quả nhất định.
Giai đoạn 2014-2015, số ca tử vong do dại trên cả nước đã giảm 30.
So với năm 2013 trở về trước.
Tuy nhiên, trong giai đoạn 2015 đến 2017, tình hình bệnh dại tại Việt Nam.
Có chiều hướng tăng cao trở lại với số ca tử vong năm sau cao hơn năm trước.
Từ đầu năm 2018 đến nay, tình hình bệnh dại so cùng kỳ.
Năm 2017 không có dấu hiệu suy giảm.
Với 67 ca tử vong tính đến đầu tháng 10 năm 2018.
Hầu hết các trường hợp tử vong tập trung tại một số tỉnh.
Thành phố khu vực miền núi phía Bắc và Bắc Trung Bộ.
Bộ Y tế sẽ tiếp tục phối hợp Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Các bộ, ban ngành, các cấp chính quyền và các tổ chức quốc tế.
Tăng cường nhận thức về các biện pháp dự phòng bệnh.
Và mở rộng điều trị dự phòng sau phơi nhiễm cho người bị chó cắn.
Cải thiện công tác giám sát và báo cáo dịch bệnh.
Khuyến khích sự hợp tác hiệu quả hơn nữa giữa hai ngành y tế và thú y ở cấp địa phương.
Tại Việt Nam, mặc dù hoạt động đánh giá công nghệ y tế HTA bước đầu đã được đề cập.
Nhưng lại chưa cụ thể, nhận thức về HTA cũng chưa đầy đủ và thống nhất.
Ngày 4 tháng 10 tại Hà Nội, Bộ Y tế phối hợp cùng các đơn vị liên quan.
Đã tổ chức hội thảo phát triển đánh giá công nghệ y tế.
Và kết quả bước đầu ứng dụng trong xây dựng chính sách y tế tại Việt Nam.
Đánh giá công nghệ y tế.
HTA vẫn là một lĩnh vực mới còn nhiều thách thức.
Đòi hỏi nhiều nỗ lực chung của các bên liên quan để có thể phát triển mạnh mẽ.
Góp phần cung cấp bằng chứng kịp thời và hữu ích cho quá trình xây dựng chính sách y tế tại Việt Nam.
Cũng như nhiều quốc gia trên thế giới.
Việt Nam đang nỗ lực theo đuổi mục tiêu bao phủ chăm sóc sức khỏe toàn dân.
Tăng hiệu quả hoạt động của hệ thống y tế sẽ giúp kiểm soát gia tăng chi phí.
Và đồng nghĩa với việc mở rộng bao phủ với nguồn lực sẵn có.
Đặc biệt, việc chi phí tiền thuốc bảo hiểm y tế đang bộc lộ nhiều bất cập.
Việt Nam hiện vẫn chưa có tổ chức độc lập về HTA.
Chưa thành lập mạng lưới chuyên gia độc lập trong đánh giá thuốc.
Việc đánh giá tác động của từng loại thuốc lên quỹ bảo hiểm y tế chưa được thống nhất.
Thiếu thông tin dữ liệu, khó đánh giá được độ tin cậy.
Tại buổi hội thảo, mục tiêu được đề ra là cùng đánh giá hoạt động đánh giá công nghệ y tế.
Và kết quả ứng dụng trong xây dựng chính sách y tế ở Việt Nam trong thời gian qua.
Từ đó xây dựng kế hoạch hoạt động cụ thể, hiệu quả trong thời gian tới.
Sau 29 năm tái lập, ngày 4 tháng 10, tỉnh Phú Yên đã chính thức đưa vào hoạt động.
Trung tâm cấp cứu ngoại viện, gọi tắt là Trung tâm cấp cứu.
115. Trung tâm cấp cứu 115 thực hiện nhiệm vụ sơ cấp cứu, vận chuyển bệnh nhân và người bị nạn.
Từ hiện trường đến các cơ sở y tế gần nhất.
Đây là đơn vị sự nghiệp công lập trực thuộc Sở Y tế tỉnh Phú Yên.
Ngoài ban giám đốc, trung tâm còn có các phòng chuyên môn nghiệp vụ.
Hành chính tổng hợp, điều hành cấp cứu, vận chuyển cấp cứu và tổ cấp cứu.
Tại các bệnh viện từ tuyến tỉnh đến huyện.
Trước khi đi vào hoạt động, đơn vị này đã cử nhiều đoàn công tác tham quan học tập kinh nghiệm.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, Khánh Hòa, Quảng Ngãi, Thừa Thiên Huế.
Đồng thời phối hợp với trường Đại học Y Phạm Ngọc Thạch.
Và Bệnh viện Nhân dân 115 tp hcm tổ chức các lớp tập huấn.
Về cấp cứu cơ bản, cấp cứu nâng cao và cấp cứu ngoại viện.
Tiếp nối chương trình, bệnh khảm lá sắn lan rộng tại Đắk Lắk khiến nông dân lo lắng.
Kiểm soát tốt nguồn nước để phục vụ sản xuất và dân sinh.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Đắk Lắk cho biết.
Hiện nay trên địa bàn tỉnh có hơn 1.300 hecta sắn vụ hè thu năm 2018.
Bị mắc bệnh khảm lá và lây lan nhanh trên diện rộng khiến nông dân hết sức lo lắng.
Đây là vụ sản xuất sắn.

Kịp thời ngăn chặn thì sẽ ảnh hưởng lớn đến sản xuất và đời sống của nhân dân.
Đến nay, bệnh khảm lá sắn đã lan rộng ra 7 huyện, thị xã, thành phố của tỉnh Đắk Lắk.
Tập trung nhiều nhất ở các huyện Ea Súp, Crong Bông, Buôn Đôn.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Đắk Lắk đã đề nghị.
Ủy ban nhân dân các huyện, thị xã, thành phố hướng dẫn người dân tăng cường kiểm tra.
Phát hiện diện tích sắn bị nhiễm bệnh, hướng dẫn người dân tiêu hủy đối với diện tích bị nhiễm bệnh.
Cái hướng của địa phương là Ủy ban huyện đã có công văn chỉ đạo cho các xã là tổ chức phòng trừ.
Những cái diện tích mà bị nhiễm bệnh nặng là khuyến cáo người dân tiêu hủy hoàn toàn những cái diện tích này.
Đến nay thì một số hộ nông dân đã tiêu hủy khoảng cỡ là 2.
Ta đã được tiêu hủy xong hoàn toàn.
Còn một số diện tích còn lại thì các xã cũng đang khuyến cáo người dân.
Tiếp tục là tiêu hủy để khỏi bị lây lan ra diện rộng.
Ngành nông nghiệp tỉnh Đắk Lắk cũng chỉ đạo các địa phương hướng dẫn người dân.
Áp dụng các biện pháp luân canh cây trồng.
Tuyệt đối không trồng sắn trên vùng đã bị bệnh khảm lá ít nhất là một vụ.
Ngành nông nghiệp tỉnh cần có những giải pháp cụ thể, thiết thực.
Hướng dẫn người dân ngăn chặn.
Không để bệnh lây lan trên diện rộng, ảnh hưởng đến năng suất.
Sản lượng sắn trong vụ hè thu năm nay và đời sống của người dân trên địa bàn.
Thưa quý vị, thông tin từ Văn phòng Hội đồng Nhân dân và Ủy ban Nhân dân huyện Nam Trà My.
Tỉnh Quảng Nam cho biết, trong 3 ngày diễn ra phiên chợ sâm Ngọc Linh lần thứ 13.
Người dân ở vùng sâm xã Trà Linh, huyện Nam Trà My đã bán được 57 kg sâm củ Ngọc Linh.
Thu về gần 4,2 tỷ đồng.
Phiên chợ sâm Ngọc Linh lần thứ 13.
Diễn ra từ ngày 1 đến ngày 3 tháng 10.
Có 6 gian hàng trưng bày giới thiệu cây sâm Ngọc Linh.
Do bảy hộ trồng sâm tại xã Trà Linh tham gia trưng bày và bán tại phiên chợ.
Ngoài ra tại đây còn có hơn 20 gian hàng trưng bày giới thiệu các sản phẩm.
Trên lĩnh vực nông, lâm nghiệp, tiểu thủ công nghiệp của tỉnh.
Như sâm ngọc linh, các loại cây dược liệu.
Phiên chợ lần này có 10 doanh nghiệp kinh doanh sản phẩm sâm Ngọc Linh.
Quế, dược liệu. 10 xã trên địa bàn huyện tham gia.
Và một gian hàng trung tâm trưng bày hơn 30 sản phẩm làm từ sâm Ngọc Linh.
Quế trà my và cây dược liệu.
Dịp này đã diễn ra các hoạt động trình diễn nghề truyền thống của các nghệ nhân.
Thu hút đông đảo người dân và du khách thưởng lãm.
Nhằm nâng cao chất lượng dự báo chất lượng nguồn nước phục vụ sản xuất nông nghiệp.
Vừa qua, Viện Kỹ thuật Biển đã thực hiện khảo sát lấy mẫu nước.
Tại 12 vị trí trên hệ thống công trình thủy lợi Cái Lớn Cái Bé.
Kết quả quan trắc, dự báo chất lượng nước trong hệ thống công trình thủy lợi Cái Lớn Cái Bé.
Qua 12 vị trí quan trắc cho thấy.
Nước bị ô nhiễm phèn sắt vượt ngưỡng tại 9 trên 12 vị trí sẽ gây ảnh hưởng đến cây trồng và vật nuôi.
Nên phải có biện pháp loại bỏ bớt sắt trước khi cấp nước phục vụ cho sản xuất nông nghiệp.
Cần cảnh báo các địa phương trong vùng về thực trạng ô nhiễm vi sinh.
Do có số lượng coliform trong nước rất cao tại kênh làng thứ bảy.
Sông Bạch Ngư, rạch Xẻo Chít, kênh KH 7.
Phải có biện pháp xử lý nếu lấy nước phục vụ nhu cầu sinh hoạt.
Cẩn trọng trong việc lấy nước tưới cho các loại rau ăn sống.
Phải rửa sạch bằng nước muối, thuốc tím hoặc hóa chất sát khuẩn và rửa thực phẩm trước khi ăn.
Hiện nay, tốc độ suy giảm chất lượng môi trường nước đang ngày càng nhanh và mạnh.
Các vùng nuôi tôm thâm canh và quảng canh cải tiến.
Đa số chỉ sau một thời gian ngắn là xảy ra dịch bệnh.
Vì vậy, rất cần sự phối hợp của các đơn vị của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Để kiểm soát được mặn ngọt, kiểm soát độ mặn của nước.
Cũng như các chỉ tiêu chất lượng nguồn nước cho vùng nuôi để giảm thiểu rủi ro cho người nông dân.
Do ảnh hưởng của quá trình biến đổi khí hậu, nước biển dâng cao, xâm nhập mặn sâu vào nội đồng.
Nguồn nước ngọt trong các sông, kênh rạch nội đồng bị ảnh hưởng bởi dư lượng vật tư nông nghiệp.
Vì vậy, việc quản lý, vận hành, kiểm soát chất lượng nước trong dự án thủy lợi ngọt hóa Bảo Định.
Để phục vụ sản xuất và dân sinh là rất quan trọng.
Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên khai thác công trình thủy tỉnh Tiền Giang cho biết.
Dự án thủy lợi Bảo Định có tác dụng ngăn mặn, triều cường, tháo lũ, tiêu chua, dẫn nước ngọt.
Phục vụ cho hơn 64 hectare đất sản xuất nông nghiệp và dân sinh cho người dân vùng dự án.
Thuộc hai tỉnh Tiền Giang và Long An.
Việc Viện Kỹ thuật Biển tại tp hcm tổ chức lấy mẫu định kỳ để kiểm tra chất lượng nước.
Đã giúp đơn vị vận hành hệ thống thủy lợi trong việc ngăn mặn, chữ ngọt, phục vụ dân sinh.
Mang lại hiệu quả tốt hơn.
Dự án Bảo Định nằm trải dài trên địa bàn hai tỉnh Long An và Tiền Giang.
Với diện tích phục vụ khoảng 64 hectare kết hợp với giao thông thủy.
Thưa quý vị, trong đợt mưa lũ cuối tháng 7 đầu tháng 8 vừa qua,
Ở nhiều xã vùng cao của huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái.
Việc tìm đất để di rời cho các hộ dân tái định cư gặp rất nhiều khó khăn.
Tuy nhiên ở xã Suối Quyền, hàng chục hộ dân đã sang nhượng, hiến đất.
Giúp các hộ bị thiên tai sớm ổn định lại cuộc sống.
Kết quả này ngoài sự nỗ lực của cấp ủy và chính quyền địa phương.
Còn phải kể đến sự gương mẫu đi đầu của cá nhân ông Đặng Hữu Tài.
Chủ tịch Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam xã Suối Quyền.
Nhận thấy khó khăn nhất của các hộ bị thiên tai bão lũ là thiếu đất để dựng nhà.
Ông Đặng Hữu Tài không ngần ngại chia sẻ trên 1.000 m2 đất đồi quế.
Gần nhà giúp bố.
Hộ dân thôn Vàng Ngần có đất dựng nhà ổn định cuộc sống. Bà con nhân dân thì các cháu thì nó cũng rất là khó khăn. Hiện nay là mỗi cái nền nhà, mỗi cái nhà đấy nhưng mà hiện nay là bị trôi hết rồi, không có chỗ nữa thì tôi nghĩ là phải.
Phải hy sinh cống hiến để cho các hộ nó làm nhà ổn định cuộc sống thôi để phát triển kinh tế. Với sự gương mẫu đi đầu trong việc hiến đất.
Và tham gia cùng bà con.
Giúp đỡ nhân dân dựng lại nhà cửa của ông Tài.
Đã có trên 6.000 m hai mặt bằng được san sẻ.
Trong đó có gần chục hộ hiến 2.000 m hai đất.
Giúp các hộ bị thiên tai sớm dựng lại nhà cửa.
Cái bác Tài là cảm ơn nó cũng là có lòng hảo tâm.
Đến giúp đỡ được, hiến được cái đất này cho mình làm nhà.
Về sau mình cũng là rất là cảm ơn nó.
Ngay sau khi cơn bão xảy ra.
Thì trong ban chỉ đạo của xã đã họp.
Và đồng chí Đặng Hữu Tài thì đã là người.
Đầu tiên gương mẫu và đã chia sẻ và hiến gần 1.000 mét vuông đất.
Để cho ba hộ làm nhà.
Và cái việc làm của đồng chí Đặng Hữu Tài này.
Là một tấm gương tiêu biểu.
Và từ đó thì nó có sức lan tỏa tới các cái hộ dân khác.
Và từ đó thì có.
Hiện nay có rất nhiều hộ đã tự nguyện là hiến cái phần đất.
Chia sẻ cái phần đất đang ở của mình cho các hộ khác.
Cũng như là đây cũng là một tấm gương tiêu biểu.
Để sau này chúng tôi tiếp tục vận động.
Các cái hộ mà còn cái số ruộng còn nhiều.
Thì hiến tặng rồi chia sẻ cái ruộng cho các cái hộ mà bị mất ruộng.
Việc làm của ông Đặng Hữu Tài.
Chủ tịch Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam xã Suối Quyền.
Đã dấy lên phong trào hiến đất giúp dân.
Hiến đất xây trường.
Đưa Suối Quyền trở thành địa phương tiêu biểu.
Trong việc huy động xã hội hóa.
Giúp đồng bào bị thiên tai bão lũ.
Vượt qua khó khăn, ổn định cuộc sống.
Tại thị xã Chí Linh, tỉnh Hải Dương.
Ủy ban nhân dân tỉnh Hải Dương.
Vừa phối hợp với Tổng cục Du lịch Việt Nam.
Tổ chức hội thảo giải pháp phát triển du lịch Hải Dương.
Và hợp tác phát triển du lịch với thành phố Hồ Chí Minh.
Và 6 tỉnh thành phố phía Bắc.
Quảng Ninh, Hải Phòng, Hưng Yên.
Bắc Ninh, Bắc Giang và Lạng Sơn.
Những năm qua, Hải Dương cùng với một số tỉnh lân cận.
Đã hợp tác khai thác các tuyến du lịch ngoại tỉnh.
Tuy nhiên, việc liên kết hợp tác.
Vẫn chưa phát huy được tiềm năng và lợi thế.
Hội thảo được tổ chức là cơ hội.
Để đại diện ngành du lịch thành phố Hồ Chí Minh.
Các tỉnh, thành phố phía Bắc.
Thảo luận tìm hướng đi cho du lịch liên kết vùng.
Nhằm khai thác hiệu quả thế mạnh.
Tài nguyên du lịch của mỗi địa phương.
Hình thành chuỗi các sản phẩm du lịch đặc thù.
Hấp dẫn để thu hút du khách.
Trong bối cảnh hiện nay, các địa phương.
Cần cùng nhau điều chỉnh chính sách phát triển phù hợp.
Chú trọng liên kết vùng miền.
Nhằm thúc đẩy ngành du lịch trong nước phát triển mạnh mẽ.
Góp phần vào sự phát triển kinh tế xã hội.
Của đất nước trong giai đoạn hiện nay.
Sách và công nghệ số, đó là chủ đề.
Của Hội sách Hà Nội lần thứ 5.
Vừa được khai mạc tại di tích Hoàng Thành Thăng Long, Hà Nội.
Hội sách là hoạt động thiết thực.
Hướng tới kỷ niệm 64 năm.
Ngày giải phóng thủ đô với 120.
Gian hàng của các đơn vị xuất bản.
Phát hành hàng đầu của Hà Nội và cả nước.
Hội sách Hà Nội là một không gian mang đậm.
Dấu ấn văn hóa và ý nghĩa phục vụ nhân dân.
Là nơi giao lưu và quảng bá.
Thương hiệu của các đơn vị xuất bản.
Của thủ đô, của cả nước và quốc tế.
Mỗi năm hội sách mang một chủ đề ý nghĩa.
Năm nay, Hội sách Hà Nội lần thứ năm.
Với chủ đề Sách và Công nghệ số.
Sẽ mang đến nhiều trải nghiệm.
Thú vị, mới mẻ, sáng tạo.
Với cái sản phẩm công nghệ số.
Nó cũng sẽ liên quan đến sách, đến phần nội dung.
Thì Thái Học Book có mang đến những cái.
Thứ nhất là audiobook.
Nó là một dạng số hóa.
Nội dung sách để cho bạn đọc.
Có thể tiếp cận với nội dung sách được tốt hơn.
Và thêm vào đó thì sẽ mang đến.
Một cái sản phẩm gọi là máy đọc sách.
Thì như chúng ta đều biết thì với.
Cái xã hội hiện đại ngày nay thì mọi người di chuyển.
Rất là nhiều và việc mang một cái cuốn sách giấy.
Đi theo mình thì nó sẽ khá là khó khăn.
Chính vì vậy mà chúng tôi đã tập trung.
Và những cái sản phẩm.
Máy đọc sách và cập nhật.
Những cái nội dung, những cái cuốn sách hay nhất.
Những cuốn sách được mọi người quan tâm nhất.
Với chủ đề sách và công nghệ số.
Điểm nhấn của hội sách là không gian trưng bày.
Sách công nghệ số tập trung trưng bày.
Giới thiệu các sản phẩm sáng tạo.
Các công nghệ tích hợp giữa sách giấy truyền thống.
Và ứng dụng trên thiết bị thông minh.
Sách công nghệ, sách điện tử.
Sách audio như trải nghiệm.
Ứng dụng công nghệ tương tác AR phục vụ.
Đọc sách báo, giới thiệu và trải nghiệm.
Thiết bị đọc sách điện tử Bi bóc.
Qua đó, độc giả sẽ hiểu thêm.
Về vai trò của công nghệ số trong việc phát triển.
Sách hiện nay.
Đây là lần đầu tiên chúng tôi tham gia.
Một cái hội chợ sách, bởi vì chủ đề lần này.
Là sách và công nghệ thì chúng tôi.
Cũng mang đến đây một cái sản phẩm mà vừa.
Phục vụ các bạn đọc, những người.
Mà yêu sách cũng là phục vụ những cái người.
Mà mong muốn trải nghiệm những cái sản phẩm công nghệ.
Và chúng tôi kết hợp nó thành hai trong một.
Tôi thấy là rất tiện ích.
Tiện thích cho những người.
Già mà mắt nhìn.
Nhìn không rõ.
Thì rất chất lợi.
Cái thứ hai là giọng đọc.
Thì rất truyền cảm.
Tinh thần rõ nét.
Và dễ nghe.
Trong khuôn khổ Hội sách Hà Nội lần thứ 5.
Diễn ra nhiều chương trình giao lưu ý nghĩa.
Và bổ ích. Ngay sau lễ khai mạc là.
Cuộc trò chuyện với chủ đề.
Cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Hội sách Hà Nội diễn ra từ nay đến hết.
Ngày 7 tháng 10 tại di sản Hoàng Thành Thăng Long.
Trong phần tin tức quốc tế.
Hợp tác Nga Ấn.
Đóng vai trò quan trọng.
Với trật tự đa phương toàn cầu.
EU nhất trí giảm 40% lượng khí thải xe ô tô.
Thưa quý vị, hợp tác Nga và Ấn Độ.
Đóng vai trò quan trọng.
Trong việc duy trì trật tự toàn cầu đa phương ổn định.
Đây là nhận định của cựu đại sứ Ấn Độ.
Tại Liên Hợp Quốc Asoke Mugegi.
Tại cuộc thảo luận nhân dịp.
Tổng thống Vladimir Putin tới thăm Ấn Độ.
Tại cuộc thảo luận giữa các chuyên gia hai nước.
Về hiện trạng mối quan hệ đối tác chiến.
Lược Nga Ấn Độ.
Có ý kiến đánh giá.
Quan hệ giữa Moscow và New Delhi.
Là mối quan hệ đặc biệt.
Bởi không có nhóm nước nào khác.
Tiến hành hội nghị thượng đỉnh liên tục.
Trong vòng 19 năm.
Trong khi đó, đại diện của Học viện Ngoại giao Nga.
Đánh giá trật tự thế giới đa phương hiện nay.
Đang trong tình thế hỗn loạn.
Và sự tương tác chính trị giữa Nga và Ấn Độ.
Cần nhận được hỗ trợ từ hoạt động liên lạc.
và trao đổi của giới tri thức, học thuật.
Để đạt được hiệu quả cao hơn.
Cuộc thảo luận được tổ chức.
Trong thời điểm Tổng thống Putin.
Đã lên đường sang thăm Ấn Độ.
Dự kiến nhân dịp này.
Hai nước sẽ ký kết 23 thỏa thuận.
Trong các lĩnh vực từ quốc phòng.
Năng lượng hạt nhân đến không gian và kinh tế.
Hôm qua, Hà Lan đã bất ngờ trục xuất.
Bốn công dân người Nga với cáo buộc tấn công mạng.
Nhằm vào tổ chức cấm vũ khí hóa học.
Đồng thời cho biết 4 công dân Nga.
Bị trục xuất đều mang hộ chiếu ngoại giao.
Hãng thông tấn Reuters của Anh.
Dẫn thông báo từ.
Cơ quan tình báo quân sự Hà Lan cho biết.
Bốn người Nga đã đến Hà Lan.
Từ ngày 10 tháng 4 và phát hiện.
Họ mang theo thiết bị gián điệp.
Đến một khách sạn nằm gần trụ sở.
Của OPCW, Hà Lan đã bắt giữ.
Bốn công dân Nga này và trục xuất họ.
Về nước. Ở thời điểm đó.
OPCW đang tiến hành điều tra.
Chất sử dụng trong vụ tấn công.
Cựu điệp viên người Nga Sergei Skripal.
Và con gái của ông tại Salisbury.
Của Anh từ tháng 3. Bên cạnh đó.
OPCW còn nghiên cứu thành phần.
Xuất hiện trong vụ tấn công.
Nghi sử dụng vũ khí hóa học ở Duma.
Của Syri vào ngày 7 tháng 4.
Hiện tại chính phủ Nga chưa đưa ra phản hồi.
Về cáo buộc của Hà Lan.
Phó Thủ tướng.
Kiêm Bộ trưởng Quốc phòng Thái Lan.
Prawit Wongsuwan vừa tuyên bố.
Nước này vẫn tổ chức tổng tuyển cử.
theo đúng kế hoạch vào năm hai nghìn mười chín
Trong bối cảnh xuất hiện nhiều thông tin.
Cho rằng cuộc bỏ phiếu này có thể.
Một lần nữa bị trì hoãn.
Phát biểu trước báo giới.
Ở thủ đô Bangkok, Phó Thủ tướng Pravit.
Nêu rõ chính phủ Thái Lan cam kết.
Tổ chức tổng tuyển cử vào ngày 24 tháng 2.
Năm sau. Trước đó, chính phủ Thái Lan.
Cũng đã cam kết sẽ tổ chức.
Bầu cử trong khoảng từ tháng 2 đến tháng.
5 năm 2019, sau nhiều lần.
Trì hoãn vì những lý do liên quan.
Tới các vấn đề hiến pháp và lập pháp.
Trước bầu cử sau cuộc đảo chính.
Năm 2014, Hội đồng Quốc gia.
Vì hòa bình và trật tự của Thái Lan.
Đã nhiều lần ra tuyên bố ấn định.
Thời điểm tổ chức tổng tuyển cử.
Tuy nhiên, các mốc dự kiến ngày bầu cử.
Liên tục bị hoãn.
Nghị viện châu Âu vừa nhất trí.
Ủng hộ mục tiêu cắt giảm 40% lượng.
Khí thải CO2 từ xe ô tô.
Vào năm 2030, bất chấp.
Sự phản đối mạnh mẽ từ ngành công nghiệp ô tô.
Tại phiên thảo luận cho đến phút chót trước khi bỏ phiếu.
Các nhà lập pháp châu Âu đã thông qua.
Mục tiêu cắt giảm 40% khí thải.
Ô tô vào năm hai nghìn.
Đây là một phần trong nỗ lực cắt giảm.
Khí thải gây hiệu ứng nhà kính.
Tuy nhiên, các nhà sản xuất ô tô châu Âu cảnh báo.
Mục tiêu được các nhà lập pháp ủng hộ.
Có thể gây tổn thất về việc làm.
Hiện nay, khí thải xe ô tô.
Đã trở thành một vấn đề lớn ở châu Âu.
Kể từ vụ bê bối của hãng xe.
Volkswagen của Đức hồi tháng 9.
Năm 2015, trong đó hãng này.
Đã thừa nhận sử dụng thiết bị điều chỉnh.
Thông số khí thải đối với xe.
Chạy bằng động cơ diesel.
Tháng 5 vừa qua, Google đã tung ra.
Một tên miền cao cấp .app.
Để quảng bá ứng dụng và cho phép.
Mọi người dùng đều có thể mua.
Mới đây nhất thì Google tiếp tục đưa ra thêm.
Một lựa chọn tên miền lạ nữa.
Đó là .page. Tên miền này cũng nằm.
Trong chương trình truy cập sớm của hãng.
Tên miền .page có sẵn.
Từ ngày 3 tháng 10 để người dùng.
Đăng ký sớm. Đây là một tên miền mới.
Giúp dễ dàng xây dựng sự hiện diện.
Trực tuyến đơn giản và bảo mật hơn.
Giống như tên miền .app.
Page tập trung vào tính năng bảo mật.
Và thúc đẩy áp dụng giao thức.
HTTPS bảo mật vượt trội.
Và tiến bộ hơn. Trong tuần tới.
Một số đối tác lớn như name.com.
Và GoDaddy sẽ có thể.
Mua tên miền .page. Giá đưa ra.
Là khá thấp, chẳng hạn như GoDaddy.
Báo giá là 10,99 đô la.
Cho năm đầu tiên, bắt đầu.
Từ ngày 9 tháng 10, mọi người dùng.
Đều có thể đăng ký tên miền .page.
Tại nhiều nhà cung cấp lớn mà không.
Phải trả thêm phí nào khác.